Hôm nay 5 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho biết đã nhận được đơn kháng cáo của 11 bị cáo.
Trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Ba bị cáo còn lại là ông Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phạm Đình Trọng, nguyên vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG không làm đơn kháng cáo.
Trong số 11 bị cáo vụ án Mobifone mua cổ phần AVG xin giảm nhẹ hình phạt có ông Nguyễn Bắc Son.
Trong đơn kháng cáo, ông Nguyễn Bắc Son đưa ra nhiều tình tiết để xin cấp phúc thẩm xem xét.
Giảm nhẹ hình phạt cho mình. Bản thân có nhiều thành tích, cống hiến trong công tác và chiến đấu.
Khi ở trong quân ngũ, hiện tại sức khỏe của bị cáo yếu, mắc nhiều bệnh tật.
Ngoài ra, ông Son còn cho rằng ngay ở giai đoạn điều tra vụ án, ông đã tự khai nhận hành vi nhận hối lộ.
Và nay đã khắc phục hết hậu quả. Bị cáo này bị lĩnh án chung thân trong phiên sơ thẩm.
Các bị cáo còn lại hầu hết đều kháng cáo, đề nghị cấp phúc thẩm xem xét khoan hồng.
Giảm nhẹ hình phạt cho mình, không có bị cáo nào kháng cáo kêu an, kêu không có tội.